Ùn tắc giao thông là một vấn đề nan giải đối với hầu hết các thành phố lớn trên thế giới.
Hệ lụy của ùn tắc giao thông ảnh hưởng tiêu cực tới những mặt của đời sống xã hội.
Đối với thành phố Hà Nội thì tình trạng ùn tắc giao thông là câu chuyện không hề mới.
Cùng với những giải pháp đầu tư hạ tầng thì việc thu phí xe vào nội đô để giảm ùn tắc giao thông cũng đang được thành phố Hà Nội tính tới.
Theo công bố của Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội, đến năm 2020, Hà Nội sẽ có khoảng gần 1 triệu ô tô.
Hơn 6 triệu xe mô tô, xe gắn máy. Đến năm 2030, số xe ô tô là hơn 1,9 triệu xe, xe máy là hơn 7,5 triệu.
Với tình trạng này, nếu không có biện pháp xử lý kịp thời thì tình trạng ủn tắc, ô nhiễm sẽ rất nghiêm trọng.
Để giải quyết vấn nạn này, nhiều giải pháp, ý kiến đề xuất đã được đưa ra.
Với hy vọng từng bước hạn chế nạn tắc đường đang ngày càng trầm trọng.
Việc mà cái tỷ lệ đất dành cho giao thông đấy là hiện nay chúng ta so với cả cái quy chuẩn thì chúng ta mới đạt khoảng 8,65% đất dành cho giao thông.
Trên đất xây dựng đô thị mà theo quy chuẩn thì chúng ta phải đạt được 16 đến 26%. Cái này cũng phải là năm cái nguyên nhân mà tôi cho rằng là chúng ta cần phải tập trung để giải quyết cái mấu chốt của vấn đề. Có thể là đề xuất là nâng các cái mức lệ phí trước bạ đối với phương tiện đăng ký trong khu vực nội thành, hoặc là các cái khu vực là theo quản lý là có sự phân bổ về phương tiện thì theo dân cư.
Việc ùn tắc giao thông không chỉ khiến người dân thiệt hại về tiền bạc, thời gian, tắc đường còn gây ra hệ lụy rất lớn đến môi trường.
Từ đó có tác động tiêu cực đến sức khỏe con người.
Vì vậy, việc thu phí vào nội đô.
Của các phương tiện cá nhân cũng được tính đến.
Thực hiện cái mức phụ thu đối với các cái phương tiện đi vào một số các cái khu vực trung tâm mà cần bảo vệ ngăn ngừa ô nhiễm nghiêm ngặt.

Của phương tiện cá nhân như hiện nay thì việc xây dựng và quy định cái thu phí bảo vệ môi trường đối với khí thải phương tiện giao thông cơ giới là cần thiết.
Hiện Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã trình Thủ tướng Chính phủ để xin ý kiến chỉ đạo, trong đó có nội dung thu phí đường bộ và các phương tiện giao thông ở một số khu vực có nguy cơ ùn tắc cao nhằm hạn chế phương tiện đi vào.
Đây cũng là giải pháp đã được tính tới từ rất lâu và nếu không quyết liệt triển khai sẽ rất khó để các phương tiện vận tải công cộng của Hà Nội thu hút được người dân sử dụng.
Sử dụng phương tiện cá nhân vẫn là thói quen cố hữu của đa phần người dân Việt Nam.
Mặc dù nhiều giải pháp được đưa ra, nhưng thực tế cũng cho thấy không có hạ tầng giao thông của một quốc gia nào trên thế giới có thể đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân bằng xe cá nhân.
Vì vậy, giải pháp căn cơ và lâu dài nhất vẫn là việc.
Nâng cao ý thức, trách nhiệm của mỗi người khi tham gia giao thông.